Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dự báo trong những ngày tới thì khối không khí lạnh bao trùm toàn bộ các tỉnh thành miền Bắc sẽ bước vào quá trình suy yếu và lệch đông. Vì vậy, thời tiết nhìn chung sẽ không có nhiều biến đổi.

Tục có mưa, mưa rào. Sang đến ngày 28, tức là ngày đầu tiên của năm Đinh Dậu thì mưa tiếp tục giảm nhanh, trời chuyển nắng ráo vào ban ngày, nhiệt độ phổ biến là 23 đến 26 độ cho khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Còn Đà Nẵng đến Bình Thuận thì cao hơn là 26 đến 29 độ.
Lui về phía Nam, Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết trong 3 ngày tới tại đây hầu như ít có sự biến động.
Phổ biến là ít mưa và ngày thì trời nắng nhiều.
Nhiệt độ trong ngày ở các tỉnh Tây Nguyên thì phổ biến là 27 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ thì sẽ cao hơn là 30 đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh trong ngày hôm nay.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung Bộ tiếp tục có đới gió Đông Bắc mạnh tới cấp 5, có lúc cấp 6.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông vẫn còn gió Đông Bắc cấp 6, giật cấp 7.
Gây ra tình trạng biển động đi kèm với sóng cao từ 2 đến 3 mét.
Tiếp tục gây khó khăn cho các hoạt động của tàu thuyền.
Dự báo là tình trạng gió mạnh sẽ còn kéo dài cho đến hết đêm nay.
Từ ngày mai, tức là ngày 27 tháng 1.
Thì gió trên hầu khắp các vùng biển phía Bắc sẽ giảm dần về cường độ, phổ biến ở mức trung bình.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.